Vào khoảng 6 giờ sáng nay, trên tuyến quốc lộ 3 đoạn qua địa phận xã Phượng Sơn, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Một xe ô tô đưa đón công nhân đang lưu thông thì bất ngờ bị lật khiến cho 7 người bị thương.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 99F 00024 do lái xe Vi Văn Ái chú huyện Lục Ngạn điều khiển theo hướng Lục Ngạn Lục Nam.
Trên xe chở 21 công nhân của công ty Hồng Hải.
Khi đến địa phận thôn Cầu Đất, xã Phượng Sơn thì lái xe bị mất lái.
Khiến cho xe bị lật nghiêng xuống vườn của một nhà dân cạnh quốc lộ 3.
Hậu quả của vụ việc đã làm cho một công nhân bị đứt lìa một cánh tay và 6 công nhân khác bị thương nhẹ.
Xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Hiện công an huyện Lục Ngạn đang tiến hành điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.